Ngày 20 tháng 10, đồng chí Phan Đình Trạc, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Nội chính Trung ương đã có buổi tiếp xúc cử tri tại hai huyện Quế Phong và huyện Quỳ Châu, tỉnh Nghệ An.
Đồng chí Phan Đình Trạc ghi nhận, tiếp thu giải trình ý kiến cử tri tại hai huyện Quỳ Châu và Quế Phong.
Về đề xuất của người dân không có đất rừng để sản xuất, đồng chí Phan Đình Trạc đề nghị tỉnh Nghệ An, huyện Quỳ Châu phải rà soát để thực hiện luật lâm nghiệp mới để giao đất cho thuê đất rừng để người dân có điều kiện sản xuất.